Từ Trung Quốc và được trồng ở Nhật Bản bắt đầu từ thế kỷ thứ bảy. Từ tháng 9, quả hồng bắt đầu vào mùa, lấp ló quả rồi sau đó vàng rộ khắp nơi.
Những quả hồng chắc nịch lủng lẳng trên thân cây óng ánh trong ánh nắng mỗi độ thu về.
Trong sân nhà, ngoài đầu ngõ đâu đó trong các khu phố Nhật Bản.
Hay hình ảnh những cây hồng chi chít quả đỏ mọng sừng sững trong phông nền tuyết trắng khi đã cuối thu cũng vô cùng ấn tượng.
Hồng Nhật Bản dù là loại giòn hay mềm đều có vị thơm ngọt.
Hồng giòn phải đợi chín thật tới để không còn vị chát, để nếm được vị ngọt mà vẫn giòn sần sật.
Với hồng mềm thì sẽ nếm được vị thanh mát, tan chảy ngay khi vừa cho vào miệng, thơm ngát.
Cây hồng giòn Nhật Bản thuộc loài cây ăn quả á nhiệt đới.
Trong chu kỳ sống hàng năm, đòi hỏi phải có một giai đoạn ngủ nghỉ có nhiệt độ thấp để phân hóa mầm hoa, tạo quả.
Thời vụ trồng hồng Nhật Bản tốt nhất là trồng vào tháng 1, tháng 2 dương lịch, tức là trước và sau Tết Nguyên đán.
Khi cây rụng lá, ngừng sinh trưởng, trong cây chứa nhiều chất dự trữ nhất nên dễ sống.
Khi trời bớt lạnh mầm mới bật ngay.
Thiết lập vườn quả trên đất dốc cần tạo các luống bậc thang rộng 3 tới 5 mét theo đường đồng mức.
Hồng treo gió được mệnh danh ngon bậc nhất trong các loại mứt đặc sản.
Mà cách tạo ra món đặc sản này cũng khiến nhiều người choáng về độ khó và kỳ công.
Hồng treo gió là loại hồng ngâm, vỏ còn cứng, chưa chín và được treo lên.

Ăn sẽ thơm ngọt và khác hẳn với loại hồng xấy khô bằng các phương pháp khác.
Trái hồng dùng để làm hồng gió phải là những trái già vừa chín tới.
Đã chuyển sang màu vàng cam và vẫn còn độ cứng cho dễ gọt vỏ.
Trong quá trình thu hoạch phải chừa lại cuống vì đây là điều quan trọng nhất.
Bởi cuống dùng để treo dọc từng trái theo sợi dây, khác với phương pháp sấy truyền thống.
Hồng sau khi hái sẽ được rửa sạch, gọt vỏ trừ cuống để treo.
Sau khi gọt vỏ.
Hồng được tiến hành xử lý nhiệt và vô khuẩn, sau đó treo thành từng dây trong nhà kính.
Sau khi treo 5 tới 7 ngày, phải tác động lực nhẹ nhàng cho quả hồng bằng cách dùng ngón tay nắn nhẹ chung quanh quả.
Để giúp quả hồng tạo mật, không bị cứng bên ngoài, cũng không quá mềm bên trong.
Sau thời gian 20 đến 30 ngày, tùy loại hồng và thời tiết, sẽ tiến hành hạ giàn, cắt cuống và đóng gói thành phẩm.
Quả hồng không đơn giản là thứ cây tráng miệng, thơm ngon mà còn có tác dụng hỗ trợ giảm cân.
Chống xuất huyết tự nhiên, chữa nấc, tốt cho người cao huyết áp, tốt cho hệ tiêu hóa, tăng cường hệ miễn dịch, chống ung thư, tăng cường thị lực.